Bộ Công an vừa cho biết, tính riêng trong ngày nghỉ lễ đầu tiên của Tết Dương lịch ngày 29 tháng 12.
Toàn quốc đã xảy ra 42 vụ tai nạn giao thông, làm thiệt mạng 27 người và 15 người khác bị thương.
Các vụ việc đều diễn ra trên đường bộ.
Trong đó 30 tai nạn có mức độ từ ít nghiêm trọng trở lên, 12 vụ còn lại do va chạm giao thông đều xảy ra trên đường bộ.
Cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 6.500 trường hợp vi phạm luật giao thông.
Phạt hành chính hơn 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng tạm giữ hơn 1.000 phương tiện vi phạm, tước 300 bằng lái xe các loại.